Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam, Tổng thống Israel Reuven Ruvin Rivlin đã có cuộc gặp với Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Hai bên bày tỏ vui mừng về mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Israel đang phát triển rất tốt đẹp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung bày tỏ sự ấn tượng trước sự phát triển thần kỳ, đặc biệt là về kinh tế và khoa học công nghệ của đất nước Israel.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung khẳng định trong thời gian tới, với sự tham gia tích cực của địa phương và cộng đồng doanh nghiệp.
Hợp tác trên nhiều lĩnh vực, đặc biệt là về nông nghiệp, y tế và du lịch giữa Hà Nội và Israel sẽ bước vào một giai đoạn phát triển mới hiệu quả.
Tại cuộc tiếp, Tổng thống Israel Reuven Ruvi Rivlin đã chia sẻ kinh nghiệm của Israel trong khởi nghiệp sáng tạo, phát triển thành phố thông minh.
Và các kinh nghiệm phát triển du lịch với thủ đô Hà Nội nhằm thu hút thêm người dân cũng như khách tham quan.
Từ khắp nơi trên thế giới.